Chỉ còn ít ngày nữa sau khi Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố điểm thi Trung học phổ thông quốc gia.
Các trường đại học, trường cao đẳng và trung cấp nhóm ngành đào tạo giáo viên cùng thí sinh trên cả nước.
Sẽ chính thức bước vào kỳ xét tuyển năm 2000.
Năm nay, số nguyện vọng đăng ký xét tuyển của thí sinh giảm so với năm 2019.
Nhưng số chỉ tiêu tuyển sinh của các trường lại tăng lên.
Tuy nhiên, đó không phải là điều đáng mừng bởi vì công tác tuyển sinh hiện nay được thực hiện.
Trên cơ sở quyền tự chủ, tự chịu trách nhiệm của các trường.
Ngành giáo dục cần tăng cường kiểm định chất lượng, thanh tra, kiểm tra, xử lý vi phạm và công khai kết quả.
Để xã hội giám sát, người học biết và lựa chọn cơ sở đào tạo theo học.
Có như vậy mới tránh được tình trạng vơ bèo và tép trong tuyển sinh.
Bảo đảm các trường chú trọng nâng cao chất lượng đào tạo và nghiên cứu khoa học.
Đáp ứng nhu cầu nhân lực phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Lương tối thiểu vùng năm 2020 chốt tăng 5,5.
So với năm 2019 là.
Nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Lao động.
Phải đến phiên họp thứ hai với kết quả bỏ phiếu 11 trên 13 thành viên.
Hội đồng Tiền lương Quốc gia đã chốt được mức tăng lương tối thiểu vùng năm 2020 là 5,5.
Trước đó, theo tính toán của Bộ phận Kỹ thuật của Hội đồng Tiền lương Quốc gia.
Lương tối thiểu năm 2019 đã bảo đảm 95% mức sống tối thiểu của người lao động.
Ban đầu, quan điểm của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, đại diện người lao động.
Và Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Đại diện chủ sử dụng lao động có mức đề xuất khác nhau.
Theo đó, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam bao giờ cũng mong muốn cải thiện tốt nhất đời sống người lao động.
Còn đại diện cộng đồng doanh nghiệp không phải không mong muốn cải thiện đời sống người lao động.
Mà họ muốn nâng cao năng lực cạnh tranh, tích lũy, đầu tư.
Báo Tuổi Trẻ hôm nay đặt ra câu hỏi, làm gì để tận dụng thời cơ dân số vàng?
Quy mô dân số đạt 96,2 triệu người với cơ cấu dân số vàng.
Khoảng 56 triệu người đang tham gia thị trường lao động.
Đây được coi là động lực cho phát triển kinh tế những năm tới.
Dân số Việt Nam có hai điểm vàng, số lượng dân cư lớn, tạo quy mô thị trường lớn.
Mức độ mua sắm lớn trong tương quan thu nhập người dân tăng nhanh.
Dù vậy, muốn tận dụng được thời cơ dân số vàng hiện nay.
Cần giải quyết các thách thức để biến thời cơ thành hiện thực.
Bởi giai đoạn dân số vàng chắc chắn sẽ qua nhanh.
Hội nhập ngay trên sân nhà là nội dung bài viết trên báo.
Diễn đàn doanh nghiệp.
Câu chuyện Big C và các doanh nghiệp dệt may căng biển ngữ phản đối Big C cắt hợp đồng.
Đột ngột mới đây là một minh chứng rõ ràng cho thấy cả phía doanh nghiệp sản xuất.
Lẫn các nhà bán lẻ nội địa chưa thật sự sẵn sàng hay nói cách khác còn thiếu chủ động.
Bỏ quên sân nhà.
Chúng ta luôn nghĩ rằng hội nhập là đi ra biển lớn, hướng ra bên ngoài.
Mà quên nghĩ đến chiều ngược lại, bên ngoài cũng sẽ hướng về phía chúng ta.
Tác giả bài viết trên báo.
Thanh niên đặt ra câu hỏi ai đứng sau những sai phạm của Mường Thanh?
Những sai phạm nghiêm trọng tại 9 dự án của doanh nghiệp tư nhân xây dựng số 1 Điện Biên, Mường Thanh.
Dù chỉ được quy hoạch 4.533 căn nhà nhưng đã xây lên 15.440 căn.
Đặc biệt từ năm 2013 đã có nhiều cuộc thanh tra đối với các dự án của Mường Thanh.
Trong đó đã từng có kiến nghị chuyển cơ quan điều tra với dự án Đại Thanh nhưng chưa được chuyển.
Về câu hỏi cơ quan quản lý nhà nước ở đâu?
Tại kết luận của mình, Thanh tra thành phố Hà Nội khẳng định.
Các vi phạm diễn ra trong thời gian dài nhưng không bị phát hiện xử lý.
Ngoài trách nhiệm của doanh nghiệp, còn có trách nhiệm của các cơ quan quản lý nhà nước.
Của chính quyền sở tại nơi có dự án đã thiếu trách nhiệm, thiếu kiểm tra, buông lỏng quản lý, không có biện pháp xử lý.
Trên báo Hà Nội mới hôm nay có bài Giải cứu các làng nghề tái chế.
Kỳ cuối trong loạt bài Hành trình tái chế của phế liệu, mặt được và những hệ lụy.
Khảo sát đường đi của phế liệu, chứng kiến ô nhiễm tại các làng nghề tái chế, sản xuất từ phế liệu.
Có thể nhìn thấy những hậu quả mà người dân làng nghề đang phải gánh chịu.
Song cũng phải nhìn nhận, nghề thu gom tái chế phế liệu đã và đang góp phần giảm lượng phế liệu thải ra môi trường.
Để phát huy mặt được, giải cứu các làng nghề khỏi tình trạng ô nhiễm môi trường.
Đã đến lúc các ngành chức năng và địa phương cần triển khai quyết liệt các giải pháp đồng bộ, hiệu quả. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Điểm báo ngày hôm nay.